Trú tránh ở đảo Bạch Long Vĩ. Mặc dù thời tiết còn đang nắng ráo nhưng lực lượng biên phòng vùng cửa biển phối hợp với chính quyền địa phương kêu gọi bà con ngư dân không chủ quan ra khơi đánh cá, sóng biển hiện đang dâng cao, áp thấp đang ở gần bờ và bão số 3 đang di chuyển trên Biển Đông.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu là địa phương chịu thiệt hại lớn nhất về người và tài sản.
Mưa lớn kéo dài đã làm nhiều tuyến đường giao thông bị sạt lở nghiêm trọng, gây ách tắc và làm cô lập nhiều xã bản.
Trước tình hình ấy, huyện Sìn Hồ đang nỗ lực nhằm thông các tuyến đường giao thông liên xã, liên bản, giúp bà con nhân dân các dân tộc bớt phần khó khăn.
Tuyến đường liên xã Làng Mô, Tủa Xín Trải, Chăn Nưa, Nậm Bì là tuyến đường chịu thiệt hại nặng nề do đợt mưa lũ vừa qua gây ra.
Hàng trăm điểm sạt lở đã làm cho các xã bản bị cô lập nhiều ngày liền.
Nhờ sự huy động của chính quyền địa phương, sự chung tay của bà con dân bản, đặc biệt là sự tham gia của đội xung kích ở các bản đã góp phần khai thông nhiều điểm sạt lở, giúp người dân đi lại thuận lợi hơn. Mưa thì ở đây sạt nhiều, đi lại khó khăn nhưng mà vừa rồi được huyện huy động máy móc đào đường nó đi lại dễ dàng hơn rồi.
Trong điều kiện nhiều điểm bản và xã đang bị cô lập, các đơn vị thi công đã phải huy động máy móc ở các địa phương khác và các công trình khác về làm ngày.
Làm đêm để thông tuyến giúp bà con nhân dân ở rốn lũ bớt đi phần nào khó khăn.
Địa bàn huyện Sìn Hồ diễn biến thời tiết là phức tạp, mưa nhiều, sụt lở đường gây khó khăn cho bà con đi lại. Thì ở đây khối lượng đất đá sụt lở rất là lớn, có trên 30 điểm sạt lở từ làng Mô Vật Thủy Sân Trải. Chúng tôi đã cố gắng huy động số lượng xe và máy lớn nhất có thể, công nhân để tiến hành thi công cả ban đêm để làm sao đảm bảo cho thông đường nhanh nhất.
chúng tôi đã cố gắng huy động số lượng xe và máy lớn nhất có thể công nhân để tiến hành
Thầu và nhân dân để thông tuyến, bảo đảm các xã, bản không còn bị cô lập. Trong cái đợt diễn biến mưa lũ vừa qua thì diễn biến thời tiết thì rất phức tạp, đã gây ra nhiều tuyến đường đến trung tâm các xã và các bản bị sạt lở.
Một số xã một số bản là bị cô lập. Phòng đã chỉ đạo các nhà thầu là huy động toàn bộ máy móc nhân lực để hót sạt đảm bảo giao thông.
Đến nay thì một đến đường đến trung tâm các xã là đã đi lại được.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, huyện Sinh Hồ có 11 người chết, 6 người mất tích và 7 người bị thương.
Hơn 600 hộ dân bị thiệt hại về nhà ở, hàng trăm hecta hoa màu, nhiều công trình xây dựng, thủy lợi, nước sinh hoạt, giao thông bị thiệt hại.
Tổng thiệt hại ước tính trên 100 tỷ đồng.
Hiện tại huyện Sinh Hồ đang huy động các nguồn lực, đồng thời kêu gọi các nhà hảo tâm ủng hộ nhằm khắc phục thiệt hại do trận mưa lũ lịch sử gây ra.
Tuyến tỉnh lộ DT 756 nối quốc lộ 14 đoạn thuộc địa phận huyện Chơn Thành đến các huyện Hớn Quản, huyện Lộc Ninh và thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước hiện nay đang bị xuống cấp nghiêm trọng, gây ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt và giao thông của người dân.
Ghi nhận tại đoạn nối giữa quốc lộ 14 thuộc xã Minh Lập, huyện Chơn Thành, hiện nay đoạn đường này đã bị hư hỏng nặng, khiến các phương tiện tham gia giao thông lưu thông qua lại gặp rất nhiều khó khăn.
Đất đá trồi lên khiến mặt đường lầy.
Lội trơn trượt, nhiều xe tham gia giao thông phải né đi phần đường ngược lại để tránh những vũng nước lớn. Việc tỉnh lộ này xuống cấp còn ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của nhiều hộ dân sinh sống ở hai bên đường.
Việc kinh doanh buôn bán gặp nhiều bất lợi, đặc biệt vào thời điểm mùa mưa, những ổ voi, vũng nước rộng và sâu vô tình trở thành cái bẫy gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông, nhất là các phương tiện tham gia giao thông vào buổi tối.
Mặc dù người dân đã nhiều lần phản ánh, nhưng đến nay tuyến đường này vẫn không được nâng cấp, sửa chữa.
Dự án xây dựng đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi dài hơn 130 km do Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC làm chủ đầu tư. Sau hơn 5 năm thi công đến nay đã bảo đảm yêu cầu thông xe.
Dự án có tổng chiều dài toàn tuyến 139,5 km, trong đó tuyến cao tốc có chiều dài 131,5 km.
Đoạn nối tuyến cao tốc với quốc lộ 1A có chiều dài 8 km, được chia làm 13 gói thầu xây lắp chính với tổng mức đầu tư giai đoạn 1 khoảng 34,5 nghìn tỷ đồng.
Trong dự án này, vốn vay cơ quan hợp tác quốc tế Nhật Bản JICA lên trên 798 triệu đô la Mỹ và vốn vay ngân hàng thế giới là hơn 590 triệu đô la Mỹ.
Tuyến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi đi vào khai thác sẽ giúp rút ngắn khoảng cách và thời gian đi lại giữa các trung tâm kinh tế của vùng kinh tế trọng điểm miền Trung, các khu công nghiệp của Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi, góp phần phân luồng giao thông hiệu quả để kết nối vận chuyển quốc tế trong khu vực tam giác kinh tế Việt Nam, Lào, Campuchia qua hành lang kinh tế Đông Tây đến các cảng biển miền Trung Việt Nam.
Chuỗi sự kiện lớn ngành công nghệ thông tin truyền thông sẽ diễn ra vào ngày 25 và 26 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh với các hoạt động nổi bật gồm hội thảo toàn cảnh công nghệ thông tin truyền thông Việt Nam, hội thảo khoa học Smart City 360 độ lần 2, giải pháp tương tác thời gian thực cho đô thị thông minh và lễ trao giải Top ICT Việt Nam.
Hội thảo toàn cảnh công nghệ thông tin truyền thông Việt Nam.
Lần thứ 23 VIO 2018 là sự kiện công nghệ thông tin mang tầm quốc gia do Hội Tin học Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức với chủ đề Đổi mới sáng tạo trong kỷ nguyên số, Giải pháp về giáo dục, giải pháp kinh tế bên cạnh này. Bên phía bên này chúng tôi có cả rất nhiều FPT, công ty khác để ở nước ngoài. chuyển đổi nhỏ tầm nhìn lớn. Đây sẽ là cơ hội giúp các doanh nghiệp hóa giải những khó khăn hiện nay.
Năm nay, lần đầu tiên VIO 2018 tổ chức bàn tròn xúc tiến thương mại, kết nối các doanh nghiệp ICT có nhiều năm hoạt động với các start-up Việt non trẻ. Với chuỗi hoạt động nổi bật, sự kiện sẽ là cơ hội giao thương với 100 doanh nghiệp, 50 quỹ đầu tư ngành công nghệ thông tin trong và ngoài nước. Và cấp thiết chúng ta cần cái sự chuyển đổi số để thích nghi với nhau. Nơi đó thì các doanh nghiệp.
với chủ hoạt động nổi bật sự kiện sẽ là cơ hội giao thương

Là cao. Và bên cạnh phần các giải pháp công nghệ thì chúng tôi cũng đi sát cái chương trình hỗ trợ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo của Thành phố Hồ Chí Minh bằng hình thức đưa ra một số nội dung mới.
Ngoài ra, tại đây sẽ có khu trải nghiệm công nghệ với các giải pháp, sản phẩm về trí tuệ nhân tạo AI, thực tế ảo, IT, di động, người máy, robot, in 3D, thiết bị bay, drone đến từ các tập đoàn công nghệ, trường viện, doanh nghiệp trong nhiều lĩnh vực.
Khu trưng bày giải pháp công nghệ với hơn 50 doanh nghiệp tham gia.
Khu trưng bày ý tưởng sản phẩm.
Giải pháp của doanh nghiệp khởi nghiệp vườn ươm. Và lễ trao giải Top ICT Việt Nam 2018 cũng sẽ được tổ chức trong chuỗi sự kiện này.
Hôm qua tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam TKV đã tổ chức hội nghị sơ kết quý 2 6 tháng đầu năm 2018 và triển khai nhiệm vụ quý 3 6 tháng cuối năm 2018.
trong sáu tháng đầu năm hai nghìn mười tám tập đoàn công nghiệp than khoáng sản việt nam đã sản xuất tiêu thụ
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam đã sản xuất tiêu thụ đạt và vượt kế hoạch giao.
Trong đó than nguyên khai sản xuất đạt hơn 20 triệu tấn, than sạch thành phẩm đạt 19,3 triệu tấn, than tiêu thụ đạt gần 22 triệu tấn, tăng 3,8 triệu tấn.
Doanh thu toàn tập đoàn đạt gần 66.000 tỷ đồng.
Than tồn kho còn 6,53 triệu tấn, giảm 2,47 triệu tấn so với đầu năm.
Sản xuất alumin đạt 654 tấn.
Đạt được kế hoạch trên là do tập đoàn đã làm tốt công tác thị trường, nắm bắt được thời cơ để tiêu thụ sản phẩm đúng lúc, giá tốt và thị trường tốt.
Điển hình như việc chuyển tiêu thụ alumin từ đóng bao gói 100% sang tiêu thụ hàng rời, phù hợp với yêu cầu của người sử dụng và đa dạng khách hàng từ các năm trước đến nay đã phát huy hiệu quả.
Trong thời gian tới, tập đoàn sẽ điều hành cân đối giữa sản xuất, tiêu thụ than tại các vùng để giảm tồn kho than, phấn đấu tăng tối đa các sản phẩm khoáng sản, hóa chất, sản lượng.

Bằng sông Cửu Long. Trong phần tiếp theo của chương trình, người Việt Nam tiêu thụ muối gần gấp đôi mức khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Hiệu quả mô hình nuôi dê kết hợp trồng hồ tiêu tại Bình Phước.
Thưa quý vị và các bạn, lượng tiêu thụ muối trung bình của người Việt Nam ước tính là 9,4 gram, gần gấp đôi mức khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới là dưới 5 gram một người một ngày.
Tiêu thụ muối quá nhiều là yếu tố nguy cơ rất quan trọng đối với tăng huyết áp.
Thông tin này được Bộ Y tế cung cấp tại hội nghị triển khai dự án tăng cường quản lý bệnh tăng huyết áp và đái tháo đường tại trạm y tế xã. Hội nghị vừa diễn ra vào sáng 17 tháng 7 tại Hà Nội.
Theo báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, tăng huyết áp và đái tháo đường là hai nguyên nhân quan trọng của bệnh tim mạch.
Là nguyên nhân gây tử vong hàng đầu ở Việt Nam, chịu trách nhiệm cho 1/3 số ca tử vong ở Việt Nam hàng năm.
Hiện tại mới chỉ có 14% số bệnh nhân tăng huyết áp và 29% số bệnh nhân đái tháo đường đang được điều trị.
Vẫn còn gần 57% bệnh nhân tăng huyết áp và gần 69% người bệnh đái tháo đường chưa được phát hiện trong cộng đồng.
Có một khoảng trống điều trị rất lớn với bệnh tăng huyết áp và đái tháo đường ở Việt Nam.
Chỉ có 1 trong 8 bệnh nhân tăng huyết áp và ít hơn 1 trong 3 bệnh nhân đái tháo đường đang nhận được dịch vụ quản lý bệnh tại các cơ sở y tế.
Một lý do quan trọng cho khoảng trống điều trị lớn của bệnh tăng huyết áp và đái tháo đường là dịch vụ hầu như không có sẵn tại các trạm y tế xã.
Trong khi đó, tiêu thụ muối trung bình của người Việt Nam cao gần gấp đôi khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới.
Đó là nguyên nhân rất quan trọng dẫn đến tăng huyết áp.
Các tổ chức quốc tế đánh giá cao những cam kết mạnh mẽ và nỗ lực của chính phủ Việt Nam để giải quyết vấn đề này.
Nghị quyết 20 của Trung ương Đảng đã đặt mục tiêu đến năm hai nghìn hai mươi.
95% trạm y tế xã sẽ quản lý các bệnh không lây nhiễm như tăng huyết áp, đái tháo đường và con số này sẽ tăng tới 100% vào năm 2025.
Vấn đề đặt ra là những cam kết đó cần được chuyển đổi thành hành động.
Hiện tại, các bệnh không lây nhiễm chủ yếu được chẩn đoán điều trị tại tuyến trên, cần phải nhân rộng mô hình quản lý các bệnh không lây nhiễm ở tuyến dưới.
Nỗ lực của chúng tôi sẽ không có kết quả nếu không nhận được sự hỗ trợ mạnh mẽ từ tất cả các cá nhân.
và xã hội. Với sự hỗ trợ của Resolve to Save Life thông qua tổ chức thế giới thì có cái hỗ trợ.
Tay chỉ việc cho các xã thì chúng tôi đang dự tính là mỗi một xã, một huyện là một tỉnh nhé, thì sẽ hỗ trợ cho một cái xã để làm mà theo cái hình thức cầm tay chỉ việc, làm sao cho trạm y tế người ta có đủ cái năng lực để người ta tự tin với công việc dự phòng và quản lý tăng huyết áp và tiểu đường ở cơ sở. Thế thì tuyến tỉnh có khả năng là khoảng 1 đến một lần hoặc hai lần một tháng xuống trạm y tế. Thế còn tuyến huyện thì có độ hai lần một tháng. Tổ chức Y tế Thế giới và Quỹ Resolve đang hỗ trợ nâng cao năng lực điều trị quản lý tăng huyết áp và đái tháo đường cho các trạm y tế xã tại 11 tỉnh thành.
Trong thời gian tới sẽ mở rộng hỗ trợ thêm 10 tỉnh thành nữa.
Đồng thời, Tổ chức Y tế Thế giới khuyến nghị người dân nên giảm lượng muối trong bữa ăn hàng ngày để phòng tránh các bệnh tăng huyết áp và đái tháo đường.
Nhằm phát hiện sớm người mắc.
Bệnh lý tim mạch để điều trị kịp thời.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ phối hợp với Bệnh viện Tim Hà Nội và Viettel Phú Thọ tổ chức chương trình khám sàng lọc bệnh lý tim mạch miễn phí.
Đây là hoạt động mang ý nghĩa sâu sắc, giúp người bệnh được điều trị kịp thời, đúng tuyến, giảm chi phí cho người bệnh và giảm tải cho bệnh viện tuyến trung ương.
Nước ta người mắc bệnh lý tim mạch ngày càng tăng, vì vậy việc khám sàng lọc là biện pháp tối ưu để phát hiện sớm và điều trị bệnh kịp thời. Theo kế hoạch, 60 cán bộ y bác sĩ của bệnh.
Tim Hà Nội và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ sẽ tiến hành khám sàng lọc cho người dân trên địa bàn tỉnh Phú Thọ, chia làm hai đợt.
Đợt 1 khám cho người lớn trong ngày 14 và 15 tháng 7, đợt 2 sẽ diễn ra trong 2 ngày 28 và 29 tháng 7 và đối tượng là trẻ em.
Riêng đợt 1 đã có gần 2.000 người đến khám và điều trị.
Dùng những thân keo sống làm chỗ bám cho tiêu, tạo độ che mát và cũng là nguồn cung cấp thức ăn cho dê.
Ngược lại, phân dê lại được dùng để bón cho những trụ tiêu.
Đây là mô hình nông nghiệp đang được hàng trăm hộ nông dân trồng tiêu tại Bình Phước áp dụng.
Với đàn dê gần 50 con đã cung cấp nguồn phân bón dồi dào cho vườn hồ tiêu 6 hectare của gia đình ông Phạm Văn Lý ở thôn 5, xã Thiện Hưng, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Mỗi năm gia đình ông Lý cũng có thêm thu nhập hàng chục triệu đồng từ việc bán dê giống và dê thương phẩm.
Hồ tiêu được bón từ phân dê trở nên xanh tốt, dư lượng chất hóa học trong hạt được giảm thiểu một cách tối đa.
Chúng tôi đã.
Đã trồng những cây keo, cây cẩm để thứ nhất là giảm cái chi phí trồng ban đầu trồng hồ tiêu.
Cái thứ hai là đảm bảo được cái cây che bóng mát cho hồ tiêu trên 40%.
Thì lợi dụng vào cái việc mà cái cây trụ sống như thế thì gia đình tức là kết hợp chăn nuôi dê.
Để tạo ra một cái nguồn phân hữu cơ lại quay bón phục vụ trở lại cho cái cây hồ tiêu.
Thì qua được các cái kỹ sư của cái công ty Nét Bai người ta hướng dẫn về cái cách ủ.
Xay phân dê, dùng máy xay nghiền phân dê rồi than, rồi cách ủ phân.
Tạo ra một cái lượng phân hữu cơ vi sinh rất là có giá trị để phục vụ ngược lại cho cây hồ tiêu.
Đảm bảo được cái tiêu sạch, hữu cơ sạch, bền vững, giảm được cái chi phí cho cái người nông dân.
Không chỉ gia đình ông Lý, hiện có hàng trăm hộ dân trồng tiêu tại Bình Phước.
Áp dụng mô hình này bởi hiệu quả tích cực mà nó mang lại.
Thật ra cây nọc sống thì hàng năm cũng vẫn phải tỉa bớt đi để cho đảm bảo cái vườn tiêu nó có đủ ánh sáng.
Và cũng đảm bảo cho cái việc mà không bị lây chéo những cái bệnh tật.
Chẳng hạn như thế, thì bà con tận dụng những cái nguồn từ cái nọc sống này để phát triển cái nuôi dê.
Và tôi cho rằng cái mô hình này rất là hiệu quả, bởi vì là rõ ràng là trong khi cái chăm sóc mà cây tiêu.
Để chăm sóc cái nọc sống thì chúng ta lại có một cái nguồn thức ăn rất là dồi dào cho dê.
Bình Phước hiện đang có khoảng 14.500 hectare diện tích hồ tiêu.
Trong định hướng phát triển trong ngành hồ tiêu, địa phương này chủ trương chú trọng chất lượng.
Và xây dựng thương hiệu nhằm giúp sản phẩm có sức cạnh tranh tốt trên thị trường.
Cũng nhờ có nguồn phân hữu cơ dồi dào từ đàn dê mà phong trào sản xuất tiêu sạch.
Tiêu hữu cơ đang phát triển mạnh ở địa phương này.
Thay cho phương thức sản xuất tiêu còn nhiều hạn chế trước đây.
Thống nhất Hàn Quốc cho biết có kế hoạch sửa đổi luật để thúc đẩy các hoạt động trao đổi liên triều.
Và hỗ trợ các công ty làm ăn với Triều Tiên.
Động thái được đánh giá là sẽ khuyến khích giới doanh nghiệp Hàn Quốc mạnh dạn đầu tư.
Và hợp tác kinh doanh với Triều Tiên.
Theo nội dung sửa đổi luật, chính phủ sẽ phải xem xét kỹ lưỡng bất kỳ đề xuất nào.
Về việc hạn chế và cấm các doanh nghiệp nào có dự án liên kết kinh tế với Triều Tiên.
Bên cạnh đó, chính phủ sẽ phải hỗ trợ giúp ổn định hoạt động của các công ty.
Nếu như họ chịu tổn thất về việc đình chỉ các hoạt động kinh doanh liên triều.
Dự luật được đưa ra do có nhiều ý kiến đề nghị thực hiện một tiến trình.
Nhằm bảo đảm mọi quyết định cần phải được cân nhắc cẩn thận.
Như việc đình chỉ chương trình du lịch tới núi Kumgang hay đóng cửa khu công nghiệp Kaesong.
Đề xuất sửa đổi sẽ công khai để công chúng đánh giá từ ngày 23 tháng 7 đến cuối tháng 8 tới.
Trước khi có hiệu lực.
Trong khi đó, Triều Tiên vừa nhất trí trao trả 55 bộ hài cốt được cho là của lính Mỹ.
Bị thiệt mạng trong cuộc chiến.

bị thiệt mạng trong cuộc chiến
Lời một quan chức Mỹ giấu tên, tờ báo Sao và Vạch của Mỹ cho biết.
Triều Tiên đã cho phép Mỹ đưa những bộ hài cốt này về nước vào tuần tới.
Theo tờ báo, những thông tin chi tiết trên đã được đưa ra sau khi các quan chức Mỹ và Triều Tiên.
Tổ chức cuộc gặp cấp chuyên viên vào ngày 16 tháng 7 vừa qua tại làng đình chiến Panmunjom.
Triều Tiên đã thông báo cho phái đoàn Mỹ rằng nước này sẽ trao trả 50 đến 55 bộ hài cốt lính Mỹ.
Dự kiến phái đoàn Mỹ sẽ tiếp nhận các bộ hài cốt tại Triều Tiên và chuyển tới căn cứ không quân Osan.
Ở Hàn Quốc hoặc Hawaii vào ngày 27 tháng 7.
Thời gian có thể thay đổi khi hai bên giải quyết các chi tiết cuối cùng trong cuộc họp tới đây.
Nhật Bản và Liên minh châu Âu EU hôm qua ký thỏa thuận thương mại tự do nhằm tăng cường thương mại.
Giữa hai bên trong bối cảnh căng thẳng thương mại toàn cầu gia tăng.
Lễ ký diễn ra tại văn phòng Thủ tướng Nhật Bản ở thủ đô Tokyo với sự tham dự của Thủ tướng.
Shinzo Abe, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Jean-Claude Juncker và Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk.
Theo thỏa thuận, Nhật Bản sẽ xóa bỏ thuế đối với 94% hàng nhập khẩu từ EU.
Bao gồm 82% các sản phẩm nông ngư nghiệp.
Điều này sẽ giúp pho mát, rượu vang và thịt lợn của EU có giá rẻ hơn trên thị trường Nhật Bản.
Về phần mình, EU sẽ xóa bỏ thuế đối với 99% hàng nhập khẩu từ Nhật Bản.
Eu cũng sẽ xóa bỏ thuế đối với các sản phẩm chủ lực của Nhật Bản.
Như đối với ô tô sau 8 năm.
Và TV sau 6 năm kể từ khi thỏa thuận thương mại tự do có hiệu lực.
Sau khi ký kết, Nhật Bản và EU sẽ thuyết phục cơ quan lập pháp hai bên phê chuẩn.
Với mục tiêu thỏa thuận này có hiệu lực vào cuối tháng 3 năm 2019.
Thời điểm dự kiến Anh chính thức rời EU.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, dịch vụ Yahoo Messenger sẽ chính thức đóng cửa sau 20 năm hoạt động.
Dù thông tin này đã được thông báo rất lâu trước đây.
Nhưng vẫn khiến không ít người cảm thấy tiếc nuối.
Vì những kỷ niệm đẹp đã gắn liền với phần mềm chat được ưa chuộng một thời này.
Từ ngày 18 tháng 7, Yahoo Messenger sẽ chính thức khai tử.
Và người dùng sẽ không thể truy cập vào các cuộc trò chuyện của mình.
Tuy nhiên, Yahoo cho người dùng thời hạn 6 tháng để có thể tải các bản sao lưu.
Những cuộc trò chuyện quan trọng mà người dùng muốn lưu trữ trên Yahoo Messenger.
Thời hạn sẽ là đến hết tháng 11 năm nay.
Công ty đã mua lại Yahoo hồi năm 2017 là Verizon.
Không đưa ra lý do đóng cửa dịch vụ chat nổi tiếng một thời này.
Những người hiện vẫn đang sử dụng dịch vụ Yahoo Messenger sẽ được đưa sang dịch vụ chat mới.
Có tên là Yahoo Square, chủ yếu tập trung vào nhắn tin nhóm.
Và hiện vẫn đang chỉ mời một số người dùng nhất định trải nghiệm những gì mình mang lại.
Cuba đã bắt đầu cung cấp Internet trên điện thoại di động cho một số nhóm người dùng nhất định.
Nhằm tiến tới việc phổ cập dịch vụ trên toàn quốc vào cuối năm nay.
Đây được xem là một bước tiến trong việc kết nối Internet tại đảo quốc Caribe này.
Theo giới chức Cuba, các nhà báo nước này là một trong những người dùng đầu tiên.
Được sử dụng internet trên điện thoại di động trong năm nay.
Chiến dịch thông tin hóa được Chủ tịch Cuba khẳng định sẽ thúc đẩy nền kinh tế.
Cũng như giúp người dân Cuba bảo vệ cách mạng xã hội chủ nghĩa.
Báo chí là một trong những lĩnh vực đầu tiên được sử dụng dịch vụ này.
Và nó đã giúp thay đổi hoàn toàn cách thức làm việc của chúng tôi.
Giờ đây, chúng tôi có thể truy cập các trang web từ điện thoại.
Và nó khiến công việc dễ dàng hơn rất nhiều.
Tuy nhiên, hạn chế lớn nhất hiện nay là giá thành sử dụng dịch vụ Internet ở Cuba vẫn còn khá cao.
Sử dụng Internet trên điện thoại là điều mà nhiều người đã đợi chờ trong thời gian dài.
Chúng tôi tiếp cận Internet trên điện thoại muộn hơn so với thông thường.
Nhưng điều quan trọng là cách thức tiếp cận và mức giá đề ra.
Nếu không thể đưa ra mức giá mà mọi người dân Cuba có thể chi trả.
Nó cũng tương tự như việc không có Internet ngay từ đầu.
Hồi tháng 12 năm ngoái, công ty viễn thông Cuba Etecsa cho biết.
Sẽ nỗ lực mở rộng dịch vụ tới 5 triệu khách hàng.
Tức gần một nửa dân số Cuba, trước cuối năm nay.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.